Tối ngày 30 tháng 11 vừa qua tại Hà Nội đã diễn ra lễ công bố các doanh nghiệp có sản phẩm đạt thương hiệu quốc gia năm 2015.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã tới tham dự buổi lễ.
Chương trình Thương hiệu Quốc gia Việt Nam là chương trình duy nhất của chính phủ nhằm quảng bá hình ảnh quốc gia.
Thương hiệu quốc gia thông qua thương hiệu sản phẩm, hàng hóa và dịch vụ.
Năm 2016 là kỳ lựa chọn thứ năm, sau quá trình lựa chọn, đánh giá, thẩm định thực tế một cách nghiêm túc của các cơ quan chức năng và hội đồng các ban chuyên gia.
88 doanh nghiệp có sản phẩm đạt thương hiệu quốc gia năm 2016 đã chính thức được công nhận.
Trong đó có 23 doanh nghiệp đã 5 lần đạt thương hiệu quốc gia, 9 doanh nghiệp đạt 4 lần liên tiếp, 14 doanh nghiệp đạt 3 lần liên tiếp và 13 doanh nghiệp đạt 2 lần liên tiếp.
Đặc biệt, chương trình năm nay đã có 29 doanh nghiệp lần đầu đạt thương hiệu quốc gia.
Như Công ty Cổ phần Quản lý và Khai thác Tài sản Dầu khí, Công ty Cổ phần Quốc tế Sơn Hà, Tổng công ty Bảo hiểm Bưu điện PTI.
Việc các doanh nghiệp có sản phẩm đạt thương hiệu quốc gia đang tăng lên trong từng thời kỳ đã cho thấy sự chủ động, tích cực của các doanh nghiệp Việt Nam.
Trong việc nắm bắt xu hướng phát triển trong từng ngành và lĩnh vực, góp phần củng cố vị thế của Việt Nam trong nền kinh tế toàn cầu.